Nhân kỷ niệm 73 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 53 năm ngày thành lập Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tuổi trẻ Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế đã phối hợp với đơn vị tổ chức tặng quà cho học sinh và phụ nữ nghèo tại các xã vùng cao huyện A Lưới.
Tại lễ kỷ niệm, đại diện Bộ đội Biên phòng tỉnh và đồn biên phòng cửa khẩu Hồng Vân đã trao 17 suất quà.
Mỗi suất 500.000 đồng một tháng cho 17 em học sinh trong chương trình Nâng bước em đến trường.
Dịp này, Hội Phụ nữ Bộ đội Biên phòng tỉnh và trường tiểu học Phường Đúc, thành phố Huế tổ chức chương trình Ấm tình mùa đông.
Dành cho các hộ phụ nữ nghèo tại hai xã Hồng Vân và xã Nhâm, huyện A Lưới.
Hộ phụ nữ nghèo có hoàn cảnh khó khăn tại hai xã đã được quà, một suất trị giá 500.000 đồng.
Gồm chăn ấm, mì tôm, quần áo với tổng giá trị hơn 20 triệu đồng.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực, góp phần động viên giúp đỡ các hộ phụ nữ nghèo bớt khó khăn.
Thêm nghị lực vươn lên trong cuộc sống, qua đó nhằm củng cố mối quan hệ quân dân gắn bó, xây dựng thế trận biên phòng toàn dân vững mạnh.